Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Ấn Độ, ngày 7 tháng 1 năm 1972, ngày 7 tháng 1 năm 2017 và 10 năm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện năm hai nghìn.
Tối qua ngày 16 tháng 3, tại Đại Bảo Tháp Mandala, Tây Thiên, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Hội hữu nghị Việt Nam Ấn Độ và Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ khai mạc Ngày Văn hóa Phật giáo Ấn Độ tại Việt Nam lần thứ hai.
Buổi khai mạc diễn ra trong không khí trang nghiêm, một lòng hướng về Phật Pháp của hơn 100 tăng ni đến từ đất nước Ấn Độ, Nepal và Bhutan cùng hàng nghìn Phật tử Việt Nam.
Hôm nay chúng tôi đến đây từ rất sớm, hai vợ chồng tôi làm tất cả mọi công việc có thể làm để ở Pháp hội này để mong cầu cái sự bình an, sự hạnh phúc đến cho tất cả nhân dân Việt Nam, đối với chúng tôi, gia đình chúng tôi và đến tất cả mọi người có mặt ngày hôm nay tại Pháp hội này.
Chúng tôi cũng như là tất cả mọi người thì nguyện cầu cho tất cả mọi người, từ những người nông dân cũng người công dân và tất cả các bác lãnh đạo cũng như là các cơ quan đoàn thể chính phủ được sự lợi ích ấm no, an lạc cho chính bản thân mình và cho gia đình và cho xã hội.
Với Ấn Độ là một nước bạn rất thân thiện, rất gần gũi với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam ngay từ những ngày đầu trong cái cuộc chiến đấu giải phóng dân tộc chống thực dân Pháp.
Nói về quan hệ giữa Phật giáo và Việt Nam và Ấn Độ, phải khẳng định rằng đây là cái cầu nối để quan hệ hai nước thiết lập hơn nghìn năm nay.
Nó có ý nghĩa ở chỗ đó. Cho nên cái ngày văn hóa Phật giáo Việt Nam tại Ấn Độ cũng như là mình khơi gợi lại cái nguồn gốc quan hệ sâu xa giữa hai nước.
Ngày văn hóa Phật giáo Ấn Độ lần thứ hai tại Việt Nam.
Diễn ra từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 3 tại Đại Bảo Tháp Mandala Tây Thiên với nhiều nghi lễ Phật giáo đặc biệt do ngài Wangpang Drukpa, trưởng dòng truyền thừa Phật giáo Drukpa và tăng đoàn Drukpa thực hành.
Đây là ngày khánh đản Đức Bồ Tát Quán Thế Âm theo truyền thống Phật giáo Đại Thừa, đồng thời cũng bắt đầu dịp lễ hội Tây Thiên Xuân Đinh Dậu 2000.